Trong thời gian vừa qua, nhu cầu trang bị các thiết bị vật tư y tế, các thiết bị thở, các bộ test nhanh, thiết bị bảo hộ, nước sát khuẩn phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh đang hết sức cấp thiết.
Và trước thực tế này, một số đối tượng vì lợi nhuận đã bất chấp sự an toàn tính mạng của người dân, tiến hành sản xuất kinh doanh buôn bán các mặt hàng không đảm bảo chất lượng và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hậu quả của hành vi này là hết sức nghiêm trọng.
Thế nhưng thực tế hiện nay hành vi buôn bán trang thiết bị y tế phần lớn vẫn chỉ bị xử lý ở mức độ hành chính và chưa tạo được sức răn đe.
Hơn 1.000 thiết bị y tế là các dụng cụ hỗ trợ máy thở không nguồn gốc xuất xứ như thế này vừa được lực lượng cảnh sát kinh tế công an huyện Hoài Đức, Hà Nội phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số hàng hóa này đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển bốc xếp trên địa bàn xã An Khánh.
Theo điều tra ban đầu, mỗi sản phẩm này chỉ có giá nhập từ 27.600 đồng trên một chiếc.
Là cái thiết bị đấu nối để tiếp nối cho bệnh nhân thở, phải thở oxy.
Cái đầu này là đầu nối vào bình oxy và cái đầu này là để đầu nối vào bệnh nhân.
Chất lượng thì bây giờ thì mình không thể nói trước là gì vì nó chẳng có một cái giấy tờ gì để chứng minh cái nguồn gốc của sản phẩm.
Không chỉ vụ việc nêu trên, thời gian vừa qua, các lực lượng chức năng tại nhiều tỉnh, thành phố cũng đã liên tục phát hiện bắt giữ hàng chục nghìn sản phẩm thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng thường lợi dụng mạng xã hội làm nơi buôn bán.
Sau đó tìm những địa hình đi lại khó khăn, sâu trong các ngõ nhỏ để làm nơi cất giấu hoặc trao đổi hàng hóa.
Qua công tác điều tra cơ bản và công tác nắm tình hình, liên tục nắm tình hình.
Chúng tôi cũng đã rất quyết tâm khám phá các vụ việc buôn bán khẩu trang không nguồn gốc.
Rồi que tét thử có nguồn gốc xuất xứ và thiết bị trợ thở.
Chúng tôi đã lập hẳn một chuyên đề để đấu tranh khám phá.
Và chúng tôi cũng kịch liệt lên án đối với những cá nhân tổ chức mà lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Lợi dụng sự khan hiếm của thiết bị vật tư y tế để đưa vận chuyển hàng hóa không nguồn gốc vào nội địa.
Và để bán đến những người mà mắc bệnh.
Các trang thiết bị vật tư y tế là những vật dụng không thể thiếu trong công tác điều trị người bệnh.
Cũng như đối với các lực lượng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Vì vậy, những vật tư thiết bị y tế không đảm bảo về chất lượng sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe.
và tính mạng của người bệnh cũng như cán bộ y tế.
Trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ, không được quản lý chất lượng.
Trang thiết bị y tế giả nếu được đưa vào sử dụng tại các cơ sở y tế sẽ gây ảnh hưởng trực tiếp.
Đến chất lượng của dịch vụ y tế, mang lại nhiều rủi ro cho người bệnh và nhân viên y tế.
Hoặc là rủi ro cho môi trường y tế.
Và nếu người dùng là nhân viên y tế thì sẽ là tăng tỷ lệ nhiễm Covid trong giai đoạn phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Và những cái hàng hóa nhập từ nước ngoài về và không qua hải quan, không khai báo hải quan và không nộp thuế.
Không có nguồn gốc chứng từ hóa đơn về cái hàng hóa đó thì đó là hàng lậu.
Và với cái hàng lậu như vậy mà trị giá dưới 100 triệu đồng thì sẽ bị phạt hành chính.
Có thể phạt lên đến.
mươi triệu đồng đối với hành vi vi phạm chính.
Còn đối với hàng lậu mà có trị giá từ 100 triệu đồng trở lên so với cái hàng thông thường.
So với hàng thật thì người vi phạm buôn lậu sẽ bị xử lý hình sự về tội buôn lậu.
Theo quy định tại điều 188 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với cái chế tài cao nhất của tội danh này thì có thể lên đến là 20 năm tù.
Việc đưa trang thiết bị vật tư y tế giả kém chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ đưa ra thị trường.
Là hành vi làm ảnh hưởng chung đến công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Đi ngược lại với tinh thần chống dịch như chống giặc hiện nay.
Đây là hành vi lừa dối người tiêu dùng, đáng bị lên án và phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.